Các đại biểu Quốc hội cũng đã thảo luận tại tổ về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giáo dục.
Một số đại biểu cho rằng luật sửa đổi lần này phải đáp ứng được yêu cầu phát triển toàn diện của người học.
Đồng thời thu hút, phát triển đội ngũ nhà giáo và cán bộ quản lý giáo dục để đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Băn khoăn về những câu chuyện nhức nhối xảy ra trong ngành giáo dục thời gian gần đây.
Tuy nhiên, đại biểu Trương Thị Mai cho rằng dự án luật sửa đổi lần này vẫn chưa đề cập đến những giải pháp cho vấn đề này.
Trong giáo dục, quan hệ thầy trò, cái môi trường sư phạm, đạo đức trong nhà trường, thì những cái điều sửa đổi đây này, đặc biệt là tại cái chương 6, nhà trường, gia đình, xã hội có sửa đổi gì không? Và sửa này á, nó hướng tới một cái mong muốn rất là bức xúc, tha thiết của cả xã hội, của các gia đình, là cái đạo đức nhà trường á, phải là cái chuẩn mực. Sau này các cháu ra đời, các cháu trở thành những công dân tốt, nguồn nhân lực tốt để mà đóng góp cho cái phát triển của đất nước này. Trong khi đó, một số ý kiến cho rằng nội dung dự kiến sửa đổi bổ sung về nhà giáo chưa đáp ứng yêu cầu đòi hỏi của thực tiễn.
Vẫn là những quy định chung chung.

Nhiều ý kiến đại biểu cũng đồng tình với đề xuất thay thế quy định miễn học phí cho học sinh sinh viên sư phạm.
Bằng tín dụng sư phạm theo đúng quan điểm ưu tiên ưu đãi với đối tượng làm việc trong ngành giáo dục.
Tuy nhiên, các đại biểu cho rằng cần nghiên cứu kỹ cách thức tổ chức thực hiện nhằm bảo vệ quyền lợi cho người học.
Bổ sung quy định về việc hoàn trả đối với những người tự đóng học phí.